Năm 2020, tỉnh Yên Bái hỗ trợ làm hơn 790 nhà ở cho hộ người có công, người nghèo đặc biệt khó khăn về nhà ở, với tổng kinh phí hơn 28 tỷ đồng.
Phần đầu hết tháng 9 năm 2020, hoàn thành việc làm nhà ở cho các đối tượng thuộc đề án.
Thực hiện đề án hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng, hộ nghèo và đặc biệt khó khăn về nhà ở tỉnh Yên Bái năm 2000.
Thì mức hỗ trợ 40 triệu đồng đối với hộ đang ở nhà tạm hoặc nhà hư hỏng phải phá rỡ để xây mới.
Hỗ trợ 20 triệu đồng đối với hộ đang ở nhà tạm hoặc nhà bị hư hỏng nặng, phải sửa chữa khung, tường và thay mới mái nhà.
Ngoài nguồn kinh phí hỗ trợ của nhà nước theo đề án, các địa phương sẽ huy động kinh phí từ nguồn xã hội hóa và vận động nhân dân giúp đỡ ngày công, vật liệu để các hộ sớm hoàn thành việc sửa chữa làm nhà mới.
Từ năm 2014 đến năm 2019, tỉnh đã hỗ trợ làm nhà, sửa chữa cho hơn 2.750 hộ người có công với cách mạng và hơn 3.270 hộ nghèo làm nhà ở.
Thông qua hỗ trợ, giúp các hộ chính sách ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất và phát triển kinh tế.